Tối qua 9 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
phối hợp với các lực lượng chức năng và công an thành phố Sóc Trăng.
Tiến hành kiểm tra tại cơ sở karaoke trên đường Bùi Viện, phường 4.
Phát hiện nhiều thanh niên dương tính với chất ma túy.
Khoảng 21 h 40 phút ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở karaoke.
Thì phát hiện 9 thanh niên đang hát karaoke tại phòng số 8 có biểu hiện nghi vấn.
Sau khi cho test nhanh thì phát hiện 5 người dương tính với chất ma túy.
Đồng thời lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện và tạm giữ trên người của đối tượng.
Và tại hiện trường gồm hai gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng.
Một số tinh thể rắn màu trắng trên đĩa để trên bàn trong phòng karaoke.
Hai viên nén màu xanh nghi là ma túy và trên 10 triệu đồng, 11 điện thoại di động.
Năm xe mô tô cùng một số tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Bước đầu làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Hiện công an thành phố Sóc.
Trăng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.